Khoảng hơn 12 giờ ngày hôm qua, một trận động đất mạnh 2,9 độ Richter đã xảy ra tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Tính riêng trong tháng 10, huyện Bắc Trà My đã xảy ra 3 trận động đất và đây là trận động đất thứ hai từ đầu tháng 11 tới nay.
Các trận động đất từ 2,9 đến 3 độ Richter và độ sâu từ 8 đến 10 km chỉ có thể gây ra rung động nhẹ trên bề mặt.
Những trận động đất này được các nhà khoa học địa chấn đánh giá là động đất kích thích.
Xảy ra do kết quả hồ chứa tích nước và hoạt động của các nhà máy thủy điện.
Do đó, các trận động đất không có khả năng gây ra thiệt hại về người và tài sản.
Các hoạt động sản xuất của các xí nghiệp nhà máy gần đó cũng không bị ảnh hưởng.